Sáng nay tại Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân khu 7 mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này. Trong đó, ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc đã gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội nên thuộc thẩm quyền điều tra truy tố xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 cho đến.